Các lực lượng chức năng đã tổ chức sơ tán khẩn cấp hàng trăm hộ dân ra khỏi vùng sạt lở triều cường.
Đến nơi an toàn cho đến khi bão tan mới được trở về nhà.
Cũng liên quan đến vấn đề này, trên báo Thời nay có bài viết Nỗi niềm ngày bão.
Do cơn bão số 5 vừa chấm dứt, cơn bão số 6 liền kề nên nhiều mặt hàng sinh hoạt tăng giá.
Tại các chợ miền Trung, giá cả các mặt hàng sinh hoạt, hàng tươi sống tăng giá gần gấp đôi so với trước.
Các siêu thị ở Huế, Đà Nẵng, lượng hàng bán ra so với tuần trước.
Tăng khoảng 20%. Còn ở các chợ đầu mối thành phố Đà Nẵng, Tam Kỳ, Quảng Ngãi, Quy Nhơn.
Giá cả không tăng nhiều như chợ bán lẻ tăng mạnh hơn.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, báo Nhân dân số ra ngày hôm nay nêu thông tin.
Xử lý nghiêm sai phạm tại dự án tiểu khu đô thị số 11.
Hàng trăm hộ dân đã đóng đủ tiền mua nhà ở tiểu khu đô thị số 11, phường Bắc Lệnh.
Thành phố Lào Cai do công ty cổ phần đầu tư và xây dựng 573 làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên đến nay, sau gần 15 năm, dự án vẫn chưa hoàn thành.
Khiến cho các hộ dân mua nhà trong dự án này vẫn chưa được cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất, dẫn đến khiếu kiện kéo dài.
Theo các cơ quan chức năng, phần lớn số tiền thu được của khách hàng mua nhà.
Công ty sử dụng vào mục đích khác, do vậy vẫn còn nợ nghĩa vụ tài chính.
Với tổng số tiền hơn 14 tỷ đồng.
Chính vì vậy hiện nay vẫn còn 211 lô đất không được cơ quan chức năng cấp sổ đỏ.
Do chủ đầu tư không thực hiện nghĩa vụ tài chính theo quy định.
Sửa đổi luật xây dựng 2014, khắc phục những bất cập trong thực tiễn.
Là bài viết trên báo Đại biểu Nhân dân.
Sáng nay, dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xây dựng năm 2000.
Sẽ được trình Quốc hội.
Quá trình tổng kết thi hành và lấy ý kiến cho thấy luật xây dựng hai nghìn mười.
Đã có nhiều đóng góp quan trọng vào lĩnh vực xây dựng.
Đồng thời cũng đang đứng trước yêu cầu phải sửa đổi kịp thời.
Khắc phục những bất cập trong thực tiễn đầu tư xây dựng.
Và bảo đảm sự đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 5 báo Đại biểu Nhân dân.
Thời gian qua, tội phạm công nghệ cao với chiêu trò lừa lấy mã OTP.
Đã chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng của nhiều người.
Cơ quan công an vừa đưa ra cảnh báo với người dân tăng cường bảo mật.
Nâng cao cảnh giác.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết phản ánh chung quanh vấn đề này.
Theo Công an thành phố Hà Nội, nhiều nạn nhân phản ánh.
Bị một số đối tượng giả danh là nhân viên ngân hàng gọi điện thoại.
Thông báo rằng họ đã may mắn trúng thưởng các chương trình khuyến mãi.
Tri ân khách hàng của ngân hàng hoặc đang có khoản tiền mới chuyển.
Nhưng do lỗi nên đang bị treo hệ thống.
Để được hỗ trợ xác minh thông tin và xử lý, khách hàng cần phải truy cập.
Vào trang web của ngân hàng để cung cấp chứng minh nhân dân, thông tin tài khoản.
Các lực lượng chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin.
Về thẻ ngân hàng, số tài khoản, nếu nghi ngờ cần phải báo công an nơi gần nhất.
Với mức giảm khoảng 3% trong tuần qua, nhiều nhà đầu tư nhấp nhổm muốn mua vàng dịp cuối năm.
Không ít bà nội trợ cũng nảy ra ý định mua vàng tích trữ.
Tác giả bài viết trên báo Thanh Niên đặt câu hỏi.
Vàng giảm có nên mua?
Sau một thời gian dài xoay quanh mức 42 triệu đồng một lượng.
Vàng SJC đã giảm xuống sát mức 41 triệu đồng một lượng.
Tính chung cả tuần qua, vàng đã giảm khoảng 650.000 đồng một lượng.
Về mức thấp nhất trong vòng hơn một tháng.
Tuy nhiên, người mua vàng vẫn cần phải cân nhắc.
Vàng có thể giảm về mức 1.440 đô la Mỹ một ounce, tương đương với 40,4 triệu đồng một lượng.
Hoặc có thể là 1.400 đô la Mỹ một ounce, tương đương với khoảng 39,3 triệu đồng một lượng.
Khi giá vàng thế giới có tăng giảm thì trong nước cũng sẽ phản ứng không kịp.
Các nhà đầu tư sẽ gặp nhiều rủi ro khi tham gia thị trường.
Còn trên báo Hà Nội Mới nêu thông tin, chấn chỉnh hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố.
Hồ Chí Minh một loạt sự cố đáng tiếc làm chết người liên quan đến phẫu thuật thẩm mỹ.
Khiến cho người dân rất hoang mang, đã gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Đến lúc cần có những biện pháp mạnh tay với loại hình hoạt động này.
Như rút giấy phép, chấm dứt hoạt động của các cơ quan quảng cáo, đào tạo.
Hoạt động dịch vụ thẩm mỹ không phép, đề nghị các cơ quan có thẩm quyền xử lý hình sự.
Các chủ cơ sở này nếu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây thì thời lượng của chương trình điểm báo.
Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.